Ngày hôm nay 20 tháng 12, nhiều sự kiện thuộc chương trình chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019 được khai mở.
Như không gian hoa nghệ thuật quanh Hồ Xuân Hương, không gian trưng bày triển lãm hoa cây cảnh quốc tế.
Và các không gian hoa trên các cung đường nội đô Đà Lạt. Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa tham dự.
Để thiết kế thực hiện các không gian hoa và triển lãm cây cảnh quốc tế.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mời 200 đơn vị cá nhân trong nước và quốc tế tham gia.
Với hơn 6 tác phẩm hoa bonsai cây kiểng, hơn 2.500 tác phẩm hoa lan.
Và khoảng 250 chậu hoa, túi hoa để trang trí 20 tiểu cảnh tại các không gian hoa nghệ thuật.
Điểm nhấn Festival Hoa Đà Lạt lần này là không gian hoa trên Hồ Xuân Hương.
Mỗi ngày một loài hoa khoe sắc với hơn 40 chủng loại hoa.
Nhằm truyền tải thông điệp hiền hòa thanh lịch mến khách của người Đà Lạt đến với du khách và bạn bè quốc tế.
Các không gian hoa được trưng bày đến ngày 2 tháng 1 phục vụ nhân dân và du khách tham quan thưởng lãm.